Điều đáng nói là xu thế này thì ngày càng gia tăng, diễn biến phức tạp và rất là khó đoán.
Và lúc này đây thì vấn đề an toàn thông tin đã trở thành một vấn đề rất quan trọng đối với Việt Nam trong thời kỳ hội nhập.
Ngày hôm nay thì chúng tôi có mời tới trường quay ông Lê Bá Quốc Thịnh, Phó trưởng phòng thẩm định và quản lý giám sát.
Cục An toàn Thông tin, Bộ Thông tin và Truyền thông để cùng bàn luận về vấn đề này.
Trước hết thì xin được cảm ơn ông đã tham gia chương trình.
Trước khi chúng ta bắt đầu câu chuyện thì xin mời ông cùng quý vị khán giả.
Cùng theo dõi câu chuyện mà nhóm phóng viên Câu chuyện hội nhập của chúng tôi phản ánh về vấn đề này. Công ty sập website. Báo mạng không truy cập được. Ngân hàng mất tiền khi thẻ vẫn trong ví. Sân bay.
Tiềm ẩn trong các hệ thống thông tin ở Việt Nam. Chưa bao giờ hồi chuông báo động về tình hình an ninh mạng lại được gióng lên liên hồi và dồn dập như vậy. Trong một thời đại mà Internet ngày càng lan tỏa, len lỏi vào mọi ngóc ngách hoạt động của từng cá nhân, doanh nghiệp.
Cũng như của các cơ quan công quyền như hiện nay, thì những sự cố như trên có thể gây ra những hệ lụy không thể tưởng tượng được.
Tại Việt Nam thì trước đây thì chúng ta cũng đều biết là.
Các nước ấy thì họ đánh giá và chúng ta là có cái tỷ lệ mà cái lượng máy tính mà người ta gọi là mạng botnet là rất là lớn. Và đồng thời chúng ta cũng là một trong những nước mà gọi là phát tán cái thư rác là nhiều vào dạng top đầu thế giới.
Theo Trung tâm ứng cứu khẩn cấp máy tính Việt Nam VnCERT, chỉ tính từ tháng 12 năm 2014 đến tháng 12 năm 2015.
Trung tâm này đã ghi nhận được tổng số hơn 31.500.

Trong đó có gần 6.000 sự cố tấn công lừa đảo, 9.000 sự cố tấn công thay đổi giao diện và xấp xỉ 17.000 sự cố cài mã độc.
8 tháng đầu năm 2016, Cục An toàn Thông tin của Bộ Thông tin và Truyền thông đã phải đưa ra trên 10 cảnh báo, khuyến nghị về tình trạng an toàn thông tin trên toàn lãnh thổ Việt Nam.
Trong số những cảnh báo đó, đã có những cảnh báo được đặt ra ở mức 4.
Tức là mức nguy hiểm.
Microsoft khu vực châu Á ra thông báo Việt Nam là một trong 5 nước có tỷ lệ gặp mã độc cao nhất.
Với trung bình khoảng 40% các máy tính bị nhiễm mã độc, gấp đôi mức trung bình trên toàn thế giới.
Tất cả những thông số trên đã thể hiện rõ tình trạng mất an toàn thông tin từ các kết nối Internet ở Việt Nam đang ở mức độ cao và hết sức phổ biến.
Vấn đề an ninh mạng cũng như là bảo mật.
Nó không phải là một cái vấn đề dành riêng cho doanh nghiệp hay một cái lĩnh vực nào hay một quốc gia nào.
Nó là cái vấn đề nó không mang tính chất toàn cầu.
Tuy nhiên ở Việt Nam thì hiện nay cũng chưa có nhiều những cái nghiên cứu cập nhật cũng như là đánh giá tổng thể về cái hiện trạng và xây dựng những cái chuẩn mực.
Xây dựng những cái chuẩn mực về quốc gia, về hệ thống bảo mật để mà đáp ứng cũng như là cái nhận thức, tầm nhận thức.
Nhưng cái vấn đề về bảo mật thì luôn luôn là những vấn đề được công chúng quan tâm.
Nguy cơ về tấn công mạng không dừng lại mà ngày càng gia tăng.
Năm 2015 chúng ta đã chứng kiến nhiều cái tổ chức đã có cái tuyên bố tấn công vào các quốc gia.
Và ngược lại cũng có những cái quốc gia hồi giáo là tuyên bố tấn công vào thế giới còn lại.
Đây là một cái mà tôi nghĩ là một nguy cơ và thách thức rất lớn.
Tuy nhiên, bất chấp những cảnh báo từ các cơ quan chức năng, người dùng Internet và các dịch vụ qua mạng ở Việt Nam.
Dường như chưa thực sự quan tâm đến các hoạt động bảo mật hay bảo vệ an toàn thông tin của mình một cách đúng mức.
Kết quả là đã có liên tiếp các vụ báo mất tiền ở ngân hàng trong 8 tháng vừa qua.
Điều giống nhau ở những vụ thông báo mất tiền này là chủ tài khoản không hề có bất kỳ một thao tác hay giao dịch nào.
Tuy nhiên, tiền trong tài khoản vẫn có được lệnh chuyển phù hợp theo đúng quy định hiện hành của các ngân hàng.
Và hầu hết các lệnh này đều được thực hiện qua mạng.
Đối với những cái tình huống mà tôi được tiếp cận, được biết thì cái điểm bắt đầu gây ra sự cố đó thường là bắt đầu từ phía của người dùng.
Khi mà họ sử dụng các tiện ích về công nghệ thì họ đã không làm chủ được hết cái tiện ích đó.
Thế thì có thể một tình cờ đúng lúc đấy họ đã bị những cái kẻ tấn công có chủ đích nhắm đến.
Và lừa họ để.
Lấy những thông tin mang tính chất gọi là cá nhân và sau đó lấy thông tin đó để lại đi lừa lại ngân hàng.
Không chỉ lấy cắp thông tin nhằm chiếm đoạt tài sản của các cá nhân.
Các cuộc tấn công mạng thời gian qua còn mở rộng đối tượng bị tấn công sang các tổ chức, doanh nghiệp, đơn vị hành chính nhà nước.
Với rất nhiều mục đích khác nhau.
Bởi trong thời đại Internet ngày nay, hầu hết các dữ liệu thông tin đều được trao đổi qua không gian mạng.
Sự xuất hiện của các xu hướng công nghệ mới như là dữ.
Liệu lớn, điện toán đám mây, mạng lưới vạn vật kết nối internet.
Sự tích hợp và hội tụ của truyền thông xã hội, di động đang tạo ra những cơ hội to lớn cho người sử dụng.
Nhưng mặt khác cũng nảy sinh nguy cơ ngày càng tăng về mất an toàn thông tin và tội phạm mạng.
Hiện nay là tấn công mạng nó không chỉ dừng lại ở tấn công vào lấy cắp tài khoản hoặc là lấy cắp thông tin cá nhân.
Mà hiện nay nó nhằm vào hạ tầng kinh tế kỹ thuật của xã hội.
Nhằm vào những nhà máy điện, nhà máy nước, rồi các đập nước.
Mà nếu mà sự cố xảy ra thì chúng ta thấy là nguy cơ không kém gì cái vũ khí hạt nhân trong chiến tranh thế giới lần thứ hai.
Thế do đó đây tôi nghĩ là bên cạnh những sự quan tâm của các cấp thì tôi nghĩ là cái nguy cơ vẫn đang rất là.
và chúng ta cũng thấy là nguy cơ vẫn đang rất là nóng
Thấy là trên không gian mạng đã có cuộc chạy đua vũ trang.
Nên đây là một cái nguy cơ mà chúng ta phải tính đến.
Và trong năm tới tôi nghĩ là chúng ta phải còn lại rất nhiều việc phải làm để làm sao đảm bảo cho cái an toàn, an ninh cho tổ chức doanh nghiệp cũng như của quốc gia.
Theo báo cáo từ Diễn đàn Kinh tế Thế giới năm 2015, đã có đến 90% các doanh nghiệp trên toàn thế giới.
Tự thừa nhận là mình chưa có sự chuẩn bị kỹ càng, đầy đủ để tự bảo vệ trước các cuộc tấn công mạng.
Những thiệt hại do tội phạm mạng gây ra cho nền kinh tế toàn cầu đã lên tới hơn 400 tỷ đô la Mỹ mỗi năm.
Ngoài ra, xu hướng mới của những cuộc tấn công mạng ngày nay cũng nhắm tới các cơ sở hạ tầng trọng yếu.
Và có thể gây ra những hậu quả nghiêm trọng không thua kém những cuộc tấn công bằng vũ khí như bom đạn hay tên lửa.

Rủi ro mất an toàn thông tin đang trở nên hiện hữu, ảnh hưởng sâu rộng, tác động đến mọi vấn đề kinh tế, xã hội, quốc phòng, an ninh.
Và là một trong những vấn đề sống còn đối với mỗi quốc gia trên toàn thế giới.
Vâng, thưa ông, suy nghĩ của ông về câu chuyện mà nhóm phóng viên của câu chuyện hội nhập vừa phản ánh vừa rồi là gì ạ?
Hiện nay thì chúng ta đang có được tận hưởng những cái lợi ích mà công nghệ thông tin đem lại trong cuộc sống.
Chúng ta có thể bắt gặp được bất kỳ cái ứng dụng công nghệ thông tin nào xung quanh của chúng ta rất là nhiều.
Chúng ta có điện thoại smartphone, chúng ta có rất là nhiều các thiết bị thông minh ở xung quanh.
Thì cái việc mà công nghệ thông tin càng phát triển bao nhiêu thì các nguy cơ mất an toàn thông tin mà công nghệ thông tin mang lại cũng như là chúng ta phải đối mặt thì đó là điều hiển nhiên và tất nhiên trong cuộc sống.
Theo quan điểm của chúng tôi thì cái việc mà các tấn công mạng diễn ra xung quanh chúng ta là điều rất hiển nhiên và đấy là cái hai mặt của vấn đề trong cuộc sống.
giống như là trong mọi trường pháp của chúng ta
Trường phái khác, chúng ta có tận hưởng được cái lợi ích từ công nghệ thông tin thì chúng ta cũng sẽ có phải đối mặt với những cái nguy cơ tấn công mạng cũng như là nguy cơ mất an toàn thông tin.
Vâng, trên thực tế thì cái hệ thống quản trị an toàn thông tin của các ngân hàng thì có độ bảo mật và an toàn rất lớn.
Vậy thì tại sao nó lại dễ dàng bị tấn công như vậy ạ?
Chúng ta nên bỏ đi khái niệm và cũng như là quan niệm rằng một hệ thống có được đầu tư rất là nhiều những cái hệ thống kỹ thuật để bảo đảm an toàn thông tin.
Thì nó sẽ chắc chắn là bảo vệ được cho người sử dụng.
Tại vì cái công tác bảo đảm an toàn thông tin thì cần phải được đến từ hai phía, từ nhà cung cấp dịch vụ cũng như là từ người sử dụng.
Trong trường hợp ví dụ như là một ngân hàng, nếu như một ngân hàng đã triển khai rất là nhiều các công nghệ cũng như là các hệ thống để bảo vệ người sử dụng cũng như là bảo vệ những cái dữ liệu mà người sử dụng cung cấp cho ngân hàng.
Tuy nhiên thì người sử dụng lại không có được cái nhận thức cũng như là cái kỹ năng để bảo vệ an toàn thông tin cho mình. Thì.
Cái công tác bảo đảm an toàn thông tin cũng không thể nào mà toàn vẹn được.
Tôi có thể lấy một ví dụ là trong lĩnh vực ngân hàng thì mặc dù đã đầu tư rất là nhiều.
Tuy nhiên, người sử dụng các dịch vụ này rất là dễ dãi trong cái việc mà cung cấp thông tin cá nhân ở trên mạng xã hội cũng như là làm lộ cái tài khoản cũng như là mật khẩu của mình.
Thì ngân hàng đó cũng rất là khó để mà bảo vệ những cái người sử dụng này khỏi những cái nguy cơ mất an toàn thông tin cũng như là những nguy cơ tấn công mạng.
Như ông chia sẻ thì rõ ràng là ở Việt Nam thì vẫn còn chưa ý thức đầy đủ được việc bảo mật cũng như là thiết lập những cái hệ thống về an toàn thông tin, đúng không ạ?
Đúng rồi, hiện tại thì theo khảo sát cũng như là đánh giá của các cơ quan chức năng thì nhận thức về an toàn thông tin của người sử dụng tại Việt Nam thì còn khá là thấp.
Chúng ta đang sử dụng rất là nhiều những cái sản phẩm công nghệ thông tin.
Tuy nhiên thì người sử dụng dường như là không có ý niệm cũng như là không biết được là song song với những cái dịch vụ cũng như sản phẩm đấy là những cái nguy cơ.
Mất an toàn thông tin thường trực mà người sử dụng sẽ phải đối mặt đối với những cái nguy cơ này.
Tôi có thể lấy ra một ví dụ là chúng ta đang sử dụng email, thư điện tử rất là nhiều.
Chúng ta hàng ngày chúng ta gửi và nhận email rất là nhiều.
Tuy nhiên thì chúng ta rất là ít người trong chúng ta có thể hiểu được và cũng biết được rằng những cái thư mà chúng ta đang nhận được có thể hoàn toàn có thể là bị giả mạo.
Ví dụ như một ngày chúng ta nhận được một cái thư được gửi từ sếp của mình.
Tuy nhiên chưa chắc đấy là 100% là đã được gửi.
Sếp mà có thể là từ một kẻ tấn công nào đấy đã cố ý giả mạo và lừa chúng ta mở một cái tệp văn bản và hoặc là click vào một cái đường link mà có chứa sẵn những cái nguy cơ.
Mất an toàn thông tin.
Thì đấy là một cái ví dụ về cái việc mà người sử dụng vẫn chưa có nhận thức và cũng chưa có hiểu biết rõ ràng về những nguy cơ an toàn thông tin mà có thể nhận thấy.
Và cái sự chủ quan đó có thể sẽ gây ra rất nhiều những cái mối nguy hại trong nhiều lĩnh vực trong xã hội, đúng không ạ? Vâng.
Đúng rồi, đúng rồi.
Như tôi đã nói trong đầu chương trình thì công nghệ thông tin nó luôn có hai mặt.
Chúng ta có những lợi ích thì tuy nhiên thì chúng ta sẽ phải đối mặt với những nguy cơ mất an toàn thông tin.
Khi mà chúng ta sử dụng những lợi ích ở bất cứ ngành nghề nào thì chúng ta đều phải đối mặt với các nguy cơ mất an toàn thông tin tại chính cái ngành nghề đó.
Tôi có thể lấy ra một ví dụ là ví dụ như chúng ta đang sử dụng cái thiết bị thông minh, những điện thoại thông minh chúng ta đang sử dụng hàng ngày.
Thì chúng ta buộc sẽ phải đối mặt với nguy cơ mất hoặc là lộ lọt những thông tin cá nhân cũng như là những thông tin nhạy cảm mà chúng ta đang lưu trữ ở trên những điện thoại đấy.
Hoặc là nếu chúng ta đang sử dụng các công nghệ để mà mua những cái vé xem phim chẳng hạn, những cái công việc rất là đời thường.
Thì chúng ta cũng sẽ phải đối mặt với cái nguy cơ lộ lọt những thông tin cá nhân cũng như những thông tin tài chính và thậm chí là ảnh hưởng đến những cái tài khoản của chúng ta mà chúng ta sử dụng để mua những cái vé hay những cái dịch vụ đó.
Thì đó là một ví dụ về cái việc mà an toàn thông tin nó có mặt tại mọi nơi, tại mọi ngành nghề mà chúng ta đang áp dụng công nghệ thông tin.
Vấn đề an toàn thông tin quan trọng như vậy thì chắc hẳn là chúng ta phải có những cái giải pháp cụ thể để có thể bảo vệ nó.
Vâng, hiện nay thì chính phủ cũng như là các cơ quan chức năng thì đang cố gắng nỗ lực rất là hết mình để mà đưa ra những giải pháp đảm bảo an toàn thông tin.
Gần đây thì năm 2015 tháng 9 vừa rồi thì Quốc hội cũng đã phê chuẩn một cái luật được xem là một trong những cái luật quan trọng nhất trong ngành an toàn thông tin, đó là luật an toàn thông tin mạng.
Đây được xem là một cái luật quan trọng nhất trong cái ngành an toàn thông tin.
Bên cạnh đó thì chính phủ cũng đang tiếp tục đã tiếp tục phê duyệt hai nghị định.
Đó là Nghị định số 85 về bảo vệ thông tin theo cấp độ và Nghị định số 108 về điều kiện cấp phép sản phẩm dịch vụ an toàn thông tin.
Thì hai nghị định này cũng cung cấp một cái hành lang pháp lý rất là rõ ràng và rất là minh bạch để mà cùng hỗ trợ cho cá nhân cũng như tổ chức trong cái công tác bảo đảm an toàn thông tin của mình.
Đặc biệt hơn thì đối với những cái lĩnh vực cụ thể.
ví dụ như là nâng cao nhân dân
Nâng cao nhận thức hay là đào tạo nguồn nhân lực.
Thì chính phủ cũng đã có được hai cái đề án lớn.
Thứ nhất là đề án số 893 là đề án nâng cao nhận thức về an toàn thông tin.
Đã đưa ra một số nhiệm vụ cũng như là vạch ra rất là rõ ràng một những cách thức mà các cá nhân, tổ chức cũng như là cơ quan có thể thực hiện để mà nâng cao nhận thức của người sử dụng trong tổ chức của mình.
Ngoài ra thì đối với các việc nâng cao về kỹ năng cũng như là chất lượng nguồn nhân lực an toàn thông tin.
Thì chính phủ cũng đã có đề án số 99.
Về đào tạo và nâng cao chất lượng nguồn nhân lực an toàn thông tin.
Thì đề án này cũng đã đưa ra các nhiệm vụ cũng rất là cụ thể trong việc đào tạo nguồn nhân lực.
Không chỉ là những là bạn học sinh, sinh viên mà còn đào tạo cho các cán bộ, công chức, viên chức và người lao động về các kỹ năng cơ bản về an toàn thông tin.
Cũng như là các kỹ năng chuyên sâu để mà vận hành những cái hệ thống kỹ thuật nhằm đảm bảo an toàn thông tin và chống lại những tấn công mạng.
Vâng, trân trọng cảm ơn những chia sẻ của ông với chương trình ngày hôm nay.
thưa quý vị
Chúng tôi sẽ còn tiếp tục cập nhật và tìm hiểu về những giải pháp cho vấn đề an ninh an toàn thông tin của Việt Nam trong bối cảnh hội nhập hiện nay.
Mời quý vị và các bạn cùng đón xem.
Còn bây giờ xin kính chào và hẹn gặp lại.